Hà Nội, gần 3.000 ca mới, 606 ca nặng nguy kịch đang điều trị, thêm bệnh viện khám hậu Covid-19.
Bản tin COVID-19 Hà Nội ngày 9 tháng 2 do Sở Y tế phát đi tối nay cho biết.
Trong 24 giờ qua, thành phố ghi nhận 2.949 ca bệnh mới, bệnh nhân phân bố tại 480 xã phường thị trấn.
Thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã. Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày.
Như Hoàng Mai với 118 ca, Đông Anh với 106 ca, Long Biên 98 ca, Chương Mỹ 96 ca, Nam Từ Liêm 93 ca.
Như vậy, từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay, thành phố đã ghi nhận 160.022 ca.
Tính tới hết ngày 8 tháng 2, Hà Nội đang có 54.148 ca F đang điều trị, tăng hơn 3.000 ca so với ngày trước đó.
Trong đó Bệnh viện Nhiệt đới Trung.
Ương có 158 ca, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội có 173 ca, các bệnh viện của Hà Nội đang điều trị 2.330 ca.
Các cơ sở thu dung thành phố và cơ sở thu dung quận huyện đang điều trị 548 ca, số theo dõi, điều trị tại nhà là 50.939 ca.
Theo cập nhật thống kê của Bộ Y tế, tới ngày 8 tháng 2, các bệnh viện tại Hà Nội, Trung ương và Hà Nội có 606 ca nặng.
Nguy kịch, giảm 4,4% so với trung bình 7 ngày trước.
Số bệnh nhân cần có biện pháp can thiệp điều trị bệnh.
Nặng, nguy kịch cũng giảm. Cụ thể có 511 ca phải thở oxy mặt nạ, gọng kính, giảm 2,2.
Ca thở oxy dòng cao HFNC giảm 13,3%, 41 ca thở máy xâm lấn giảm 17.
Bệnh viện Hữu Nghị hôm nay cho biết chính thức tiếp nhận thăm khám, tư vấn và điều trị.
Cho người bệnh giai đoạn hậu Covid 19, các nhóm đối tượng sẽ được tiếp nhận là.
F đã ra viện hoặc đã hết thời gian cách ly tại nhà theo quy định của Bộ Y tế.
Và đã qua thời gian 7 ngày tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Người bệnh có kết quả test nhanh kháng nguyên hai lần âm tính bằng hai loại test khác nhau.
Hoặc có kết quả xét nghiệm real time RT-PCR với chỉ số CT là trên 30.
Nhà trường đã rà soát các em tiếp xúc gần để khoanh vùng F1 cho cách ly tại nhà.
Và cho các em tham gia học trực tuyến, duy trì lịch dạy học của lớp đó.
Không đóng cửa toàn bộ lớp, trường học như trước đây.
Tại trường trung học cơ sở Chu Văn An, quận Tây Hồ, trong những ngày đầu tiên.
Gần 100 học sinh của cả ba khối lớp 7, lớp 8, lớp 9 vẫn chưa đến trường.
Các trường tổ chức mỗi khối một lớp học trực tuyến để giúp các em không bị gián đoạn việc học.
Tại trường trung học cơ sở Ngô Sĩ Liên, quận Hoàn Kiếm, sáng đầu tiên có 8 học sinh là F0.
Và 38 học sinh là F1 của nhà trường không thể tới lớp và sẽ tham gia học trực tuyến.
Bà Hằng cho hay, trong ngày đầu tiên, có 3 học sinh là F0 ở trường Trung học cơ sở Văn Khê.
Sau khi gia đình báo có F, các giáo viên rà soát.
Báo cáo với y tế phường để rà soát theo quy định và cho học sinh trở về nhà và cách ly.
Qua theo dõi y tế, mặc dù xét nghiệm các học sinh này vẫn dương tính.
Nhưng sức khỏe bình thường, không ho, sốt và vẫn ở nhà học trực tuyến.
Đối với một số học sinh tiếp xúc gần với hai F trên đây.
Cũng được tạm nghỉ ở nhà, học trực tuyến và theo dõi sức khỏe một thời gian.
Cũng theo bà Hằng, lớp này vẫn học bình thường và không đóng sập cửa trường sau khi phát hiện thấy F.
Chúng tôi xác định khi mở cửa trường học.
Chắc chắn sẽ xuất hiện các ca F, nhưng quận đã tập huấn cho các nhà trường phương pháp xử lý.
Không hốt hoảng và khoanh vùng các đối tượng gần, không đóng cửa trường như trước đây.
Cũng như một số quận khác, quận Hà Đông, Thanh Xuân cũng lắp đặt thiết bị tại các phòng học.
Để giáo viên dạy song song hai hình thức.
Nhờ vậy các học sinh này vẫn được học trực tuyến cùng nội dung với các bạn trên lớp.
Và giáo viên không bị quá tải vì phải dạy nhiều ca.
Tại quận Long Biên, theo bà Hà, 100% trường trung học cơ sở ở đây bố trí.
Cách ly y tế có thiết bị đo thân nhiệt, dung dịch sát khuẩn, khẩu trang dự phòng.
Kit test nhanh covid mười chín theo quy định.
Theo bà Hà, quận này đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội có hướng dẫn cụ thể.
Về công tác bán trú, học hai buổi một ngày để nâng cao chất lượng dạy và học.
Đáp ứng chương trình giáo dục phổ thông năm 2018 và thuận lợi cho cha mẹ học sinh.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có quyết định cho phép học sinh từ lớp 1 đến lớp 6.
Tại 18 huyện thị xã trở lại trường học trực tiếp từ ngày 10 tháng 2.
Như vậy sẽ chỉ còn học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 tại 12 quận tiếp tục học trực tuyến.
Trong khi đó, trẻ mầm non toàn thành phố vẫn tiếp tục ở nhà.
Các trường đón học sinh trở lại trường sau dịp nghỉ Tết chỉ bố trí học một buổi một ngày.
Sắp xếp thời khóa biểu để đảm bảo giãn cách, thực hiện phân luồng học sinh vào đầu giờ học và khi tan học.
Tuy nhiên, một vấn đề khiến phụ huynh băn khoăn là trẻ từ lớp 1 đến lớp 6 đi học trực tiếp.
Nhưng chưa có bán chú.
Điều này gây khó khăn trong việc đưa đón con.
Trước băn khoăn của phụ huynh, ông Trần Thế Cương, Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội cho biết.
Đây là vấn đề sở quan tâm vì có rất nhiều phụ huynh lo lắng.
Thời gian tới, sở sẽ đề xuất lên Ủy ban nhân dân thành phố về vấn đề này.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 học bán trú trở lại.
Đặc biệt là các trường phải đảm bảo an toàn cho học sinh về phòng chống dịch covid mười.
Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội mong muốn phụ huynh học sinh đồng hành cùng nhà trường nghiêm túc thực hiện 5K.
Cùng giám sát và tuân thủ nguyên tắc một cung đường hai điểm đến để đảm bảo an toàn khi học sinh trở lại.
Trong các quyết định, Ủy ban dân thành phố Hà Nội yêu cầu các nhà trường phối hợp chặt chẽ với ban chỉ đạo phòng chống dịch trên địa bàn.
Để có phản ứng nhanh với các tình huống phát sinh dịch khi học sinh trở lại trường học trực tiếp.
Nếu có điều kiện đảm bảo an toàn, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội dự kiến sẽ báo cáo xin ý kiến chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.
Cho phép học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 tại 12 quận còn lại đi học trực tiếp từ ngày 21 tháng 2 năm 2021.
Theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội, tính từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 17 tháng 1.
Tức 8,5 tháng Hà Nội chỉ ghi nhận 364 ca tử vong vì COVID-19, tức bình quân chỉ 1,5 ca tử vong một ngày.
tuy nhiên chỉ trong hai mươi ngày từ ngày mười bảy tháng một đến ngày mười bảy tháng một
Sáu tháng 2, số ca tử vong thành phố ghi nhận thêm là 415 ca, trung bình hơn 20 ca một ngày.
Tức gấp gần 14 lần giai đoạn trước. Tổng số ca tử vong vì COVID-19 của Hà Nội tính từ ngày 29 tháng 4.
Đến ngày bảy tháng 2 đã là 779 ca. Như ngày 4 tháng 2, số ca tử vong trong ngày là 23 ca.
Ngày 7 tháng 2, số ca tử vong là 16 ca. Trong khi đó, thống kê của CDC Hà Nội lại cho thấy.
Số ca mắc mới covid mười chín hàng ngày của thành phố đang đi ngang.
Xấp xỉ 3.000 ca một ngày tính từ đầu tháng 1 năm 2022 tới nay.
Câu hỏi đặt ra là vì sao số ca mắc mới đi ngang?
Song số ca tử vong vì COVID-19 Hà Nội lại tăng mạnh.
Trao đổi về hiện trạng này, bác sĩ Hoàng Hồ Hải, Phó Giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 Hà Nội cho biết.
Nguyên nhân là câu chuyện tích lũy dưới góc độ điều trị.
Cụ thể, thời gian đầu số ca mắc mới covid mười chín qua Hà Nội thấp, khả năng tập trung điều trị tốt hơn.
Song khi bệnh nhân nặng lên theo tỷ lệ ca mắc mới hàng ngày.
Thì các cơ sở điều trị cũng quá tải theo.
Tuy nhiên, nguyên nhân quan trọng hơn là giai đoạn hậu COVID-19 kéo dài dai dẳng với người bệnh.
Đa số những bệnh nhân điều trị tại bệnh viện đều đã có bệnh lý nền.
Khi mắc COVID-19 kéo dài lại phát thêm nhiều thứ bệnh khác.
Do đó, bệnh càng kéo dài thì khả năng chống chịu của người bệnh càng thấp.
Dẫn đến tử vong nếu diễn biến quá nặng.
Theo bác sĩ Hoàng Hồ Hải, việc đếm số ca mắc mới không còn nhiều ý nghĩa nữa.
Khi tỷ lệ lây nhiễm chủ yếu ngoài cộng đồng, đa số là các ca thể nhẹ.
Thực tế cho thấy rất nhiều người bệnh không khai báo với phường mà tự điều trị tại nhà.
Do đó, con số thống kê số ca mắc mới hàng ngày cũng khó lòng chuẩn xác.
Cũng theo ông Hải, thay vì đếm số ca mắc mới hàng ngày.
Chỉ nên tính số ca nặng phải vào viện để tập trung nguồn lực điều trị.
Đáng chú ý, bên cạnh việc điều trị các bệnh nhân COVID-19 diễn biến nặng.
Bệnh viện còn phải điều trị các bệnh nhân hậu covid mười chín.
Dù đã âm tính nhưng các triệu chứng vẫn dai dẳng, cần sự trợ giúp của bác sĩ.
Vì thế, nguồn lực thuốc đặc trị, nhất là cơn bão cytokine.
Tình trạng hệ miễn dịch của cơ thể phản ứng quá mức với virus gây bệnh.
và dẫn đến phản ứng viêm toàn hệ thống.
Càng cần thiết được bổ sung trong thời gian tới.
Không chỉ với bệnh nhân COVID-19 mà cả hậu Covid.